Với mong muốn cung cấp thêm góc nhìn cho quý vị khán giả về những thành tựu trong kinh tế của quan hệ hai nước trong thời gian qua.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Đức Kiên, Phó chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Phó Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Đức về quan hệ kinh tế giữa Việt Nam, Cộng hòa Liên bang Đức. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.